Cơ quan điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Tâm Long, 46 tuổi.
Phó phòng chính sách Ban Dân tộc Nghệ An về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố này được ký vào tối ngày 30 tháng 7.
Đây là kết quả điều tra mở rộng vụ án tham ô tài sản xảy ra tại Ban Dân tộc tỉnh Nghệ An.
Liên quan đến đề án phát triển kinh tế xã hội dân tộc Ơ đu tại xã Nga My.
Cùng ngày, Nguyễn Văn Sơn, 68 tuổi, giám đốc công ty xây dựng Văn Sơn.
Và cấp phó Nguyễn Đình Thịnh, 39 tuổi, bị khởi tố cùng với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.